Ngày hôm qua, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ bắt tạm giam 3 đối tượng có hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, tạt sơn để đòi nợ.
Theo điều tra, có người phụ nữ vay 13 triệu đồng của Nguyễn Văn Quân và đã trả được tổng số tiền lãi và gốc là 11 triệu 250 nghìn đồng.
Sau một thời gian, lãi mẹ cộng lãi con khiến số tiền còn thiếu lên đến 12,5 triệu đồng.
Nhiều lần đến tận nhà đòi tiền không được, Quân đã viết bậy lên tường nhà con nợ để uy hiếp tinh thần buộc phải trả nợ.
Gần đây nhất, Quân tiếp tục thuê Sơn và Du mua sơn đến tạt vào nhà người phụ nữ này.
Vào cuộc điều tra vào ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 bắt tạm giam Nguyễn Văn Quân quê Bắc Giang, Phan Ngọc Sơn quê Bến Tre và Hoàng Xuân Du quê Bắc Cạn.
Hiện cơ quan điều tra đang xử lý ba đối tượng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời tiếp tục củng cố điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.